Sau khi nhận được thông tin sạt lở, đơn vị khắc phục sự cố đường bộ nhanh chóng đưa máy móc thiết bị để múc đất thông đường tạm thời, bảo đảm giao thông.
Do hai điểm sạt lở không cách xa nhau nên sau khi khắc phục điểm sạt lở thứ nhất, đơn vị đã kịp thời đến khắc phục sạt lở điểm thứ hai.
Hiện mới chỉ thông đường bước 1, việc khắc phục chỉ tạm thời hót đất đá qua hai bên, để khắc phục triệt để phải mất một thời gian nữa.
Bây giờ là nguy cơ sạt lở vẫn tiếp tục, là đơn vị vẫn túc trực máy móc các thứ là để làm một thông đường để đảm bảo giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông được an toàn.
Việc khắc phục sạt lở đất hiện nay chủ yếu được thực hiện nhanh ở những điểm gây ách tắc giao thông hoàn toàn, còn những điểm sạt lở chưa gây ách tắc giao thông hoàn toàn rất chậm.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông, các ngành chức năng cần sớm khắc phục triệt để hiện tượng sạt lở và cắm biển báo đảm bảo an toàn giao thông.
Sở Xây dựng Hà Nội vừa cấp phép cho việc di rời chặt hạ 130 cây xanh trên đường Kim Mã, đoạn từ bờ hồ Thủ Lệ đến nút giao núi Trúc.
Việc đánh chuyển chặt hạ cây xanh đợt này nhằm phục vụ thi công dốc hạ ngầm ga 9, giếng đứng của gói thầu CP03 thuộc dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội.
Trong 130 cây xanh kể trên, có 95 cây sẽ được đánh chuyển, 35 cây không thuộc chủng loại cây đô thị, cây cong nghiêng, sâu mục bị chặt hạ.
Tất cả các cây được đánh chuyển phục vụ thi công tuyến đường sắt ga Hà Nội Nhổn sẽ di chuyển về trồng tại nút giao thông Vĩnh Ngọc trên đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Đơn vị thi công sẽ tuân thủ các quy trình do thành phố Hà Nội ban hành để đảm bảo cây xanh phát triển sau khi bị đánh chuyển.
Sáng ngày 8 tháng 9, đơn vị thi công đã khảo sát từng cây trong tổng số 130 cây kể trên để đưa ra biện pháp đánh chuyển, chặt hạ cụ thể.
Sau đó, từ ngày 12 tháng 9, công việc chặt hạ đánh chuyển 130 cây xanh sẽ chính thức bắt đầu.
Thời gian đánh chuyển chặt hạ.
Dự kiến xong trong tháng 10 năm 2017.
Trước đó, để phục vụ thi công tuyến đường sắt ga Hà Nội Nhổn, 109 cây xanh bên hồ Thủ Lệ, đường Kim Mã cũng đã bị di rời chặt hạ.
Nên ngay khi có chỉ thị số 11 của Bộ Chính trị khóa 10 về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác khuyến học, khuyến tài và xây dựng xã hội học tập.
Tỉnh ủy Hà Nam đã ban hành thông chi số 10, đồng thời xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện.
Đến tất cả các cán bộ đảng viên và nhân dân trong tỉnh.
Đến nay, tỉnh Hà Nam có trên 214.300 hội viên khuyến học.
Trong đó, hội viên là đảng viên chiếm trên 15%, đảng viên là hội viên so với tổng số đảng viên trong đảng bộ đạt trên 78%.
Trên 41.400 gia đình, gần 1.700 dòng họ và gần 520 cụm dân cư đạt danh hiệu gia đình.
Dòng họ, khu dân cư hiếu học tiêu biểu.
Năm 2016 2017 vừa qua, xã Thanh Bình có nhiều cháu đỗ đại học.
Trong đó có 16 cháu làm thủ tục nhập học và 50 cháu đạt giải tại các kỳ thi.
Bảy cháu đạt danh hiệu học sinh giỏi.
Hội khuyến học của xã Thanh Bình đã phối hợp tốt đối với các ban ngành đoàn thể.
Và đặc biệt là Mặt trận Tổ quốc và toàn thể nhân dân.
Tập trung tăng cường tuyên truyền và vận động.
Toàn thể cán bộ đảng viên, nhân dân và các nhà hảo tâm tham gia ủng hộ cho xây dựng quỹ khuyến học.
Các cháu học sinh của các nhà trường đối với xã Thanh Bình thì hàng năm thì đạt được nhiều thành tích đặc biệt.
Nhiều cháu đạt cái thành tích cao trong cái học tập.
Với phương châm mỗi đảng viên là một hội viên khuyến học, khuyến tài.
Tích cực và nơi nào có tổ chức đảng, có cộng đồng dân cư.
Là ở đó có tổ chức khuyến học khuyến tài.
Các cấp ủy Đảng tỉnh Hà Nam đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo việc phát triển các hội khuyến học, khuyến tài.
Đến nay, tất cả các xã thị trấn trong tỉnh đều xây dựng trung tâm học tập cộng đồng.
Thu hút sự tham gia của đông đảo nhân dân, góp phần phát triển kinh tế gia đình.
Xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nông thôn mới.
Cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp là hết sức quan tâm đến công tác khuyến học.
Đấy là cái yếu tố thứ nhất.
Yếu tố thứ hai là phải có một đội ngũ cán bộ tâm huyết, nhiệt tình, trách nhiệm, tận tụy với công việc.
Nếu có cái đội ngũ có chủ trương tốt rồi, nhưng mà nếu không cán bộ là cái yêu cầu cốt lõi nhất.
Và nếu đội ngũ cán bộ không làm thì cái chủ trương tốt mấy cũng không thành.
Nhưng mà khi có chủ trương tốt rồi, có đội ngũ cán bộ tâm huyết, nhiệt tình, trách nhiệm, tận tụy công việc.
Thì sẽ tạo được cái điều kiện hết sức tốt cho cái phong trào hoạt động.
Nhưng một cái quan trọng thứ ba mà chúng đánh giá hết sức quan trọng là đó là tạo lòng tin.
Khi các nhà tài trợ ủng hộ quỹ khuyến học thì người ta phải tạo cái đội ngũ làm tác khuyến học ấy phải tạo được lòng tin cho các nhà tài trợ.
Chính vì tạo lòng tin như vậy là cho nên là các nhà tài trợ năm sau ủng hộ quỹ khuyến học cho tỉnh Hà Nam.
Năm sau hầu như nhiều hơn năm trước.
Và nó cứ thế nhân lên.
Những nhà tài trợ, có những nhà tài trợ gắn bó chúng tôi khoảng 15 năm nay từ khi thành lập Hội Khuyến học đến giờ.
Từ sự quan tâm sâu sắc, chỉ đạo sát sao của các cấp ủy Đảng, chính quyền và ý thức trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, đảng viên có tâm huyết với công tác khuyến học, khuyến tài.
Nhiều năm qua, phong trào khuyến học khuyến tài của tỉnh Hà Nam đã có sức lan tỏa lớn và nhận được sự đồng tình ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
Các nhà hảo tâm, các cơ quan, doanh nghiệp góp phần xây dựng xã hội học tập của tỉnh ngày càng phát triển vững mạnh.
Nằm trong chuỗi sự kiện về chốn Thư Hiên, sáng nay tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi đấu giá sách đặc biệt được xuất bản trước năm 1945 do công ty đường sách và quán sách Mùa Thu tổ chức.
Buổi đấu giá với 4 dị bản về chốn thư hiên của tủ sách DT Books và đặc biệt là phần đấu giá tác phẩm Nằm Vạ của tác giả Bùi Hiển, cuốn được in trên giấy gió.
Có thủ bút của tác giả tặng nhà văn Vũ Ngọc Phan là bản.
Đặc biệt được đánh số 3 và là cuốn sách đạt giải thưởng của Tự lực Văn đoàn.
Toàn bộ số tiền đấu giá tại cuộc triển lãm những cuốn sách quý xuất bản trước năm 1945, ban tổ chức sẽ gây quỹ thành lập Thư viện Nguyễn An Ninh.
Vừa qua tại xã Hòa Sơn, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức khai giảng lớp truyền dạy cồng chiêng trẻ năm 2000.
Nhằm bảo tồn, phát huy văn hóa cồng chiêng trong các thế hệ trẻ.
Đây là lần đầu tiên Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức lớp dạy cồng chiêng cho con em người Ê Đê.
Theo kế hoạch, tại huyện Krông Bông, Đắk Lắk sẽ tổ chức hai lớp truyền dạy cồng chiêng trẻ.
Mỗi lớp có 20 học viên, mỗi khóa học kéo dài một tháng.
Thời gian tới, các lớp dạy cồng chiêng cho các thế hệ trẻ cũng sẽ được tổ chức trên địa bàn toàn tỉnh nhằm duy trì bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể trong các thế hệ trẻ.
Lớp truyền dạy cồng chiêng sẽ trang bị kiến thức cơ bản, nhận biết về chiêng, cầm chiêng, kỹ năng diễn tấu cồng chiêng cho các học viên là con em đồng bào dân tộc thiểu số để kế thừa gìn giữ bản sắc văn hóa của dân tộc mình, góp phần bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa cồng chiêng trong sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
lớp truyền dạy cồng chiêng sẽ trang bị kiến thức cơ bản nhận biết về chiêng cầm chiêng kỹ năng diễn tấu cồng chiêng cho các học viên là con em đồng bào dân tộc thiểu số để kế thừa gìn giá trị di sản văn hóa cồng chiêng trong sinh hoạt văn hóa cộng đồng
Phải chăng chúng ta vẫn còn thiếu chính sách bảo đảm an sinh khiến cho nhiều nghệ nhân vẫn đang phải chật vật nuôi dưỡng tình yêu với di sản?
Mời quý vị cùng chúng tôi sẽ tìm hiểu thêm những câu chuyện cụ thể quanh vấn đề này.
Theo thống kê, hiện nay cả nước có khoảng hơn 75% nghệ nhân ở độ tuổi nghỉ hưu, 60% nghệ nhân sinh sống gắn với nông nghiệp, phần lớn không được hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Vì vậy, dù đã được nhà nước và xã hội tôn vinh, nhưng họ vẫn vừa phải bươn trải mưu.
Sinh, vừa tiếp tục gánh vác công việc chung. Đơn cử là trường hợp nghệ nhân hát dô Nguyễn Thị Lan ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Bà Lan là người vận động và thành lập câu lạc bộ hát dô.
Không quản khó khăn, bao năm bà rong ruổi đi xin hỗ trợ để duy trì hoạt động của câu lạc bộ.
Gần 30 năm miệt mài khôi phục và truyền dạy làn điệu hát cổ, bà Lan nhiều lần được nhận bằng khen và các danh hiệu nghệ nhân dân gian, nghệ nhân ưu tú.
Thế nhưng khi tuổi cao, sức yếu, bà chỉ mong có được một khoản trợ cấp để vơi bớt gánh nặng mưu sinh, có thêm thời gian và sức lực để tiếp tục nuôi dưỡng tình yêu với di sản của mình.
Từ năm đó đến giờ thì trong cái nghệ nhân ưu tú thì chúng tôi cũng ngoài ra cũng không được hưởng một cái chế độ gì khác.
Chỉ có bằng là cấy lúa rồi thì chăn nuôi để mà sinh sống.
Thì tôi nhiều lần tôi đã như thế là.

Cũng không như thế là theo đuổi nó nữa.
Nhưng sau đó các anh cũng lãnh đạo, cũng là động viên tôi.
Thế nhưng tôi cứ nghĩ rằng cứ như thế này mà mình không có một nguồn kinh phí hỗ trợ thì tôi thấy là khả năng như thế là sẽ bị mai một và sẽ mất đi.
Mà tôi cũng không thể nào mà tôi như thế là theo đuổi được nó nữa.
Trường hợp nghệ nhân hò cửa đình Lương Tất Tố ở huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội cũng đang gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Đã ngoài 70 tuổi.
Ông Tố và vợ cũng là nghệ nhân dân gian, hiện đang sống trong một căn nhà nhỏ.
Ngày ngày, hai ông bà nhận đan lưới thuê để kiếm thêm khoảng 10.000 đồng mỗi ngày.
Bởi thu nhập hàng tháng không đủ tiền thuốc men và chi phí sinh hoạt.
Đôi khi, những khó khăn về sức khỏe và vật chất đã có lúc khiến ông Tố thực sự mệt mỏi.
Nhưng nhờ vào tình yêu và trách nhiệm, ông vẫn nhiệt tình tham gia đội hò cửa đình của thôn.
Thật sự là vì mình thấy cái hò cửa đình.
Hát bài bông của làng tôi, của làng thì nó rất quý.
Cho nên bây giờ tôi là rất yêu mà là cũng gắn bó với nó.
Thì tôi không rời bỏ được.
Mặc dù là nếu mà ngày nào mà yếu thì thôi, còn khỏe.
Thì tôi vẫn tiếp tục tôi đi và tôi dạy các cháu.
Hay là các ông, các bác đến ôn luyện cũng vẫn phải chi cho mỗi người 5.000.
Như là chủ nhiệm thôi, hay là chi bây giờ thì chi cho 10.000.
Cho nên câu lạc bộ cũng không có nhiều kinh phí để mà mở.
Thì nếu mà cứ tính toán là mỗi một công là phải bao nhiêu tiền thì không làm được.
Hiện nay, chế độ trợ cấp nghệ nhân có hoàn cảnh khó khăn theo Nghị định 109/2015 NDCP của Chính phủ quy định.
Nếu mức thu nhập hàng tháng thấp hơn mức lương cơ sở thì mới được hưởng hỗ trợ.
Theo quy định này, Hà Nội chỉ có 6 trên 38 nghệ nhân đủ điều kiện hưởng trợ cấp.
Trong khi đó, thu nhập hàng tháng mặc dù bằng với mức lương cơ sở nhưng cũng không đủ trang trải sinh hoạt.
Chưa kể đến các vấn đề về sức khỏe khi phần lớn các nghệ nhân đều là những người cao tuổi.
Trước kia, Hội Nghệ nhân dân gian có sử dụng một nguồn quỹ của doanh nghiệp để hỗ trợ các nghệ nhân bằng cách mời họ về truyền dạy cho lớp trẻ.
Thế nhưng, từ năm 2010 đến nay, nguồn tài trợ này không còn nữa.
Nên hội chỉ có thể phong tặng danh hiệu nghệ nhân dân gian như một sự ghi nhận những đóng góp và công lao của họ.
Ngoài sự hỗ trợ từ phía Hội Nghệ nhân dân gian, các.
Phương hiện cũng chưa có thêm các hỗ trợ khác bởi đều đang chờ đợi những chính sách chung của nhà nước.
Riêng với thủ đô Hà Nội thì cũng chưa có cái chế độ chính sách nào riêng.
Bởi vì là trong cái quy định chung của nhà nước ấy, thì là nó áp dụng trên phạm vi toàn quốc.
Chúng tôi nghĩ rằng là đã là nếu là nghệ nhân được phong tặng danh hiệu cao quý này.
Thì chắc chắn là trừ những người đã về hưu mà có lương hưu.
Còn lại là các cụ không có lương hưu thì nên là gì?
Có một cái chính sách chung là ưu đãi cho các cụ là được cái cấp thẻ bảo hiểm y tế nhà nước cấp.
Rồi là một tháng có thể là trợ cấp cho các cụ bằng một cái mức lương tối thiểu chẳng hạn.
Thì cái ý là cái mà chúng ta cần phải có cái kiến nghị.
Với Trung ương để có cái thay đổi lại cái chế độ chính sách này cho các cụ.
Nhà nước đầu tư để bảo tồn các loại hình văn hóa truyền thống.
Nhưng dường như việc chăm lo cho các nghệ nhân, những người được coi là hồn cốt.
Nền tảng làm nên giá trị của các loại hình nghệ thuật dân gian này lại chưa được như mong đợi.
Nếu chúng ta không nhanh chóng có những thay đổi về chính sách trợ cấp.
Thì tình yêu và ngọn lửa trong mỗi nghệ nhân e rằng sẽ không còn cháy được mãi.
Bởi những gánh nặng về mưu sinh và tuổi già.